Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp ngài Ranil Wickremesinghe, Thủ tướng Sri Lanka đang có chuyến thăm chính thức nước ta.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Wickremesinghe bày tỏ vui mừng tới thăm Việt Nam và cảm ơn sự trân trọng, lòng mến khách mà Tổng Bí thư và các nhà lãnh đạo Việt Nam đã dành cho Thủ tướng và đoàn.
Thủ tướng thông báo với Tổng Bí thư về những kết quả tốt đẹp của các cuộc hội đàm, hội kiến với các nhà lãnh đạo Việt Nam trước đó.
Đánh giá cao những thành tựu to lớn của Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam trong xây dựng và phát triển đất nước, Thủ tướng Wickremesinghe tin tưởng Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Thủ tướng nhấn mạnh Sri Lanka coi trọng thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống, tăng cường giao lưu nhân dân và hợp tác nhiều mặt với Việt Nam.
Hy vọng hai nước sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực song phương, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương, góp phần thiết thực nhằm duy trì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chúc mừng Thủ tướng Wickremesinghe, phu nhân và đoàn đại biểu Sri Lanka nhân dịp năm mới cổ truyền của Sri Lanka.
Đánh giá cao chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng, coi đây là dấu mốc quan trọng trong quan hệ hai nước.
Chúc mừng những thành tiệu mọi mặt mà Sri Lanka đã đạt được trong thời gian qua.
Tổng Bí thư tin tưởng chính phủ và nhân dân Sri Lanka sẽ tiếp tục đạt được nhiều thành tiệu to lớn hơn nữa trong công cuộc xây dựng đất nước.
Tổng Bí thư đánh giá cao kết quả hội đàm, hội kiến giữa ngài Thủ tướng Sri Lanka với các nhà lãnh đạo Việt Nam.
Và khẳng định Đảng Cộng sản Việt Nam và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt với Sri Lanka.
Mong muốn quan hệ hai nước tiếp tục phát triển thực chất và hiệu quả, đáp ứng được lợi ích của nhân dân mỗi nước.
Tổng Bí thư đề nghị hai bên có các biện pháp cụ thể để sớm triển khai có hiệu quả những thỏa thuận đã đạt được.
Khẳng định Đảng Cộng sản Việt Nam hoan nghênh hợp tác tăng cường quan hệ với các chính đảng.
Và sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm với Sri Lanka trên các lĩnh vực phát triển đất nước.
Được tin về thảm họa sụp đổ núi phế liệu ở ngoại ô thủ đô Colombo, làm ít nhất 26 người thiệt mạng và nhiều người mất tích.
Thông qua đoàn, Tổng Bí thư đã gửi lời chia buồn và thăm hỏi sâu sắc đến gia đình các nạn nhân.
Tại Phủ Chủ tịch, phát biểu trong buổi tiếp Thủ tướng Sri Lanka Ranil Wickremesinghe đang ở thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh tình cảm tốt đẹp, sự ủng hộ quý báu mà hai bên dành cho nhau.
Trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc trước đây, cũng như trong công cuộc xây dựng và phát triển ở mỗi nước ngày nay.
Là cơ sở vững chắc để tăng cường gắn kết chặt chẽ hơn giữa Việt Nam.
Và Sri Lanka trong thời gian tới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chào mừng Thủ tướng Ranil Wickremesinghe sang thăm chính thức Việt Nam.
Đánh giá cao ý nghĩa quan trọng của chuyến thăm, thể hiện sự coi trọng của cá nhân Thủ tướng và chính phủ Sri Lanka.
đối với mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt với Việt Nam.
Bày tỏ sự đồng tình và đánh giá cao kết quả hội đàm giữa hai thủ tướng cùng những thỏa thuận quan trọng đã đạt được trong dịp này.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng những nội dung và định hướng.
Mà Thủ tướng hai nước đã thảo luận có ý nghĩa quan trọng, tạo động lực và cơ hội hợp tác mới.
Đưa quan hệ Việt Nam Sri Lanka phát triển mạnh mẽ hơn, tương xứng với tiềm năng hợp tác và quyết tâm của lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Sri Lanka ủng hộ Việt Nam trở thành ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021, ủng hộ ứng cử viên của Việt Nam vào vị trí Tổng Giám đốc UNESCO nhiệm kỳ 2020.
Chủ tịch nước cũng khẳng định Việt Nam hoan nghênh.
Và khuyến khích Sri Lanka tăng cường hợp tác cụ thể và thiết thực với ASEAN.
Góp phần thúc đẩy hợp tác giữa ASEAN và Hiệp hội Hợp tác khu vực Nam Á.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang gửi tới Tổng thống Sri Lanka Maithripala Sirisena lời hỏi thăm sức khỏe.
Và trân trọng mời Tổng thống sang thăm Việt Nam.
Thông báo về kết quả của hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Ranil Wickremesinghe cho biết.
Hai bên đã nhất trí cần đẩy mạnh hơn nữa quan hệ kinh tế, thương mại trên nền tảng quan hệ chính trị vững chắc hiện có.
Đồng thời hai bên cũng thỏa thuận về việc tăng cường quan hệ giao lưu nhân dân trên nền tảng hai nước có nhiều nét tương đồng về văn hóa.
Về tình hình khu vực và quốc tế, Thủ tướng Ranil Wickremesinghe khẳng định với mong muốn đẩy mạnh hoạt động giao thương với các khu vực.
Sri Lanka ủng hộ môi trường hàng hải ổn định, cam kết mạnh mẽ đối với một môi trường hàng hải theo Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1989.
Và sẵn sàng đóng góp vào những sáng kiến đảm bảo tự do hàng hải ở khu vực.
Thủ tướng Ranil Wickremesinghe chuyển tới Chủ tịch nước Trần Đại Quang lời chào trân trọng, lời chúc mừng từ Tổng thống Maithripala Sirisena.
Công tác phòng chống thiên tai cần phải có sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, của người dân, của doanh nghiệp với phương châm lấy phòng ngừa là chính.
Hệ thống văn bản pháp lý về phòng chống thiên tai cần tương thích với pháp luật Việt Nam và các cam kết quốc tế.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị tổng kết công tác phòng chống thiên tai năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017 diễn ra vào chiều nay.
Việt Nam là nước sáng ngăn bão rông, chiều ngăn nắng lửa, thiên tai bão lũ nhiều nhưng không để cho một người dân nào thiếu đói.
Bảo đảm được đời sống của người dân, đây là sự quyết liệt phấn đấu của cấp ủy chính quyền và sự giúp đỡ của các tổ chức xã hội trong và ngoài nước.
Sự vào cuộc của toàn hệ thống chính trị, các bộ ngành địa phương.
Sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ khi xảy ra thiên tai nên đã giảm đáng kể thiệt hại về người và nhanh chóng khắc phục hậu quả.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đã biểu dương những đóng góp to lớn của các tổ chức cá nhân trong công tác này.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng thẳng thắn nêu rõ những hạn chế và yếu kém trong công tác phòng chống thiên tai và khắc phục hậu quả.
Đó là vẫn còn chủ quan trong chỉ đạo, trong điều hành cụ thể vẫn còn nhiều bất cập.
Đó là luật phòng chống thiên tai có hiệu lực.
Từ mùng 1 tháng 5 2014 mà đến nay vẫn chưa xây dựng xong kế hoạch phòng chống thiên tai cấp quốc gia.
Một số địa phương, một số bộ, ngành chưa quan tâm đúng mức xây dựng kế hoạch, phương án phòng chống thiên tai, cứu hộ cứu nạn.
Chưa cụ thể hóa được các tình huống, các kịch bản sát với thực tế để có phương án ứng phó phù hợp.
Chưa kịp thời.
Điều chỉnh cập nhật các tình huống thiên tai cực đoan, nhất là phương châm bốn tại chỗ, nhiều nơi chuẩn bị còn mang tính hình thức, khi thực tiễn xảy ra lúng túng.
Thủ tướng đề nghị cần phải khẩn trương ban hành kế hoạch trong năm 2017 để có kế hoạch phòng chống thiên tai cấp quốc gia tốt.
Thủ tướng lưu ý trong công tác này không chỉ dựa vào chuyên gia và nguồn vốn nước ngoài mà còn phải biết cách huy động các chuyên gia trong nước, các bộ ngành địa phương.
Thủ tướng cũng nêu rõ công tác quản lý nhà nước còn nhiều bất cập cần phải ra soát sửa đổi ngay.
Cụ thể, một số công trình thủy điện, giao thông, khu dân cư khi đầu tư xây dựng, quản lý, vận hành còn thiếu kiểm tra, giám sát từ khâu lập quy hoạch.
Chưa quan tâm đến việc phòng ngừa các tác động từ thiên tai, làm gia tăng rủi ro thiên tai trong khu vực.
Còn một số công trình giao thông gây cản lũ, hồ chứa nước bên cạnh việc phục vụ cho thủy điện, thủy lợi thì phải phục vụ cho việc chống lũ và chống hạn.
Không để tình trạng xả lũ làm tăng ngập cho dân ở vùng hạ lưu rồi lại trả lời là xả đúng quy trình.
Bên cạnh đó, công tác tuyên truyền cũng không đến được người dân, nhất là những người dân vùng sâu, vùng xa, nên đã có nhiều tai nạn thương tâm xảy ra trong mưa lũ, sạt lở đất.
Trong thời gian tới, Thủ tướng đề nghị cần nâng cao nhận thức với tinh thần 4 tại chỗ, giáo dục ý thức cho người dân để chủ động trong công tác phòng chống thiên tai.
Nâng cao năng lực, trong đó có năng lực.
Phòng ngừa, chống chịu trước thiên tai và khả năng thích ứng biến đổi khí hậu, nước biển dâng, các hình thái thiên tai cực đoan khác.
Nhất là nâng cao năng lực dự báo, cảnh báo, năng lực chỉ đạo về chỉ huy, điều hành, ứng phó, tìm kiếm cứu nạn, năng lực khắc phục hậu quả thiên tai.
Theo hướng xây dựng lại tốt hơn.
Mà tôi xin nói xây dựng lại tốt hơn là một trong bốn ưu tiên của khung hành động CEDAW 2015.
Năng lực về thông tin, truyền thông, năng lực về giáo dục phòng chống thiên tai, thích ứng biến đổi khí hậu, thực thi pháp luật thiên tai.
Thủ tướng đồng ý với đề xuất cần tiếp tục tăng cường, nâng cao năng lực cơ sở vật chất, trang thiết bị cho lực lượng làm công tác tham mưu.
Hỗ trợ cho quyết định của Ban chỉ đạo chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các cấp theo hướng hiện đại, chuyên nghiệp, chủ động và hiệu quả.
Chiều nay, Ban soạn thảo dự án luật chính sách công đã tổ chức phiên họp lần thứ ba để lấy ý kiến về nội dung chi tiết xây dựng trong dự án luật hành chính công.
Theo đó, các đại biểu cho rằng trong sự phát triển của đất nước đang từng bước hội nhập với sự tham gia của nhiều thành phần kinh tế.
Những thủ tục hành chính cũ đã trở nên lạc hậu, cứng nhắc, nặng về giấy tờ.
Vì vậy, việc xây dựng dự án luật hành chính công là cần thiết.
Hiện dự án luật hành chính công đang trong quá trình chuẩn bị nội dung, trên cơ sở bảo đảm nguyên tắc là công cụ phục vụ tốt nhất người dân, doanh nghiệp và cơ quan, tổ chức.
Bảo đảm thủ tục hành chính công thuận tiện, linh hoạt, không bị chồng chéo, mâu thuẫn trong thực hiện pháp luật hành chính công.
Trước đó, tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14, Chính phủ, các ủy ban của Quốc hội cũng như Quốc hội đã thống nhất đưa dự án luật hành chính công vào chương trình xây dựng luật năm 2000.
Dự kiến trình Quốc hội lần đầu vào tháng 10 năm 2020.
Cũng trong chiều nay, báo Công Thương, Bộ Công Thương đã tổ chức họp báo công bố giải thưởng Thương mại Dịch vụ Việt Nam 2016 lần thứ 7.
Đây là giải thưởng nhằm động viên tôn vinh các doanh nghiệp, doanh nhân hoạt động trong 11 nhóm ngành hàng thương mại dịch vụ mà Việt Nam cam kết mở cửa khi gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới WTO vào năm 2007.
Bao gồm dịch vụ môi trường, phân phối, tài chính, xây dựng, thông tin, kinh doanh tổng hợp, du lịch, vận tải, y tế.
Xã hội, giáo dục và văn hóa giải trí. Sau 4 tháng triển khai, ban tổ chức chương trình đã nhận được trên 400 đề cử và hồ sơ doanh nghiệp doanh nhân tiêu biểu xuất sắc.
Ban tổ chức căn cứ trên tiêu chí của giải đã lựa chọn được những doanh nhân doanh nghiệp xuất sắc, doanh nghiệp tiêu biểu để công bố lễ trao giải diễn ra vào ngày 22 tháng 4 tới đây.
Đặc biệt, lễ trao giải lần này đúng vào dịp kỷ niệm 10 năm ngày Việt Nam chính thức là thành viên thứ 150 của WTO.
Hôm nay ngày 17 tháng 4, tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra buổi họp báo giới thiệu tuần du lịch Hạ Long năm 2017.
Tuần du lịch Hạ Long Quảng Ninh 2017 được tổ chức từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 7 tháng 5 năm 2017 với điểm nhấn được tập trung tại hai trung tâm du lịch trọng điểm của tỉnh là thành phố Hạ Long và thành phố Móng Cái.
Trong phần tin quốc tế, giới chức châu Âu thận trọng về kết quả trưng cầu ý dân sửa đổi hiến pháp ở Thổ Nhĩ Kỳ.
EU rời trụ sở nhiều cơ quan khỏi London.
Ngay sau khi Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan tuyên bố giành được sự ủng hộ trong cuộc trưng cầu ý dân về sửa đổi hiến pháp, nhiều nước và tổ chức châu Âu đã có những phản ứng đầu tiên khá thận trọng.
51,5 số ý kiến ủng hộ, giới lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ cần cân nhắc cẩn thận các bước đi tiếp theo, đặc biệt là hoạt động độc lập của bộ máy tư pháp, phù hợp với nguyên tắc trong Hiệp định Nhân quyền của châu Âu.
Ông Gaerlan khẳng định Hội đồng châu Âu sẵn sàng hỗ trợ Thổ Nhĩ Kỳ trong tiến trình này.
Phát biểu trên trang mạng xã hội Twitter, Ngoại trưởng Áo Sebastian Kurz cho rằng kết quả trưng cầu ý dân phản ánh sự chia rẽ trong nội bộ Thổ Nhĩ Kỳ.
Ông cũng bày tỏ quan ngại sâu sắc việc hợp tác giữa Thổ Nhĩ Kỳ với Liên minh châu Âu EU sẽ trở nên phức tạp hơn.
Từ nước Đức, Ngoại trưởng Sigmar Gabriel kêu gọi châu Âu cần thận trọng và bình tĩnh trước kết quả bỏ phiếu tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Thủ tướng Đức Angela Merkel cũng hối thúc Tổng thống Erdogan tìm kiếm cuộc đối thoại với liên minh trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau sau cuộc trưng cầu ý dân.
Còn Thủ tướng Đan Mạch Rasmussen lại bày tỏ sự tôn trọng đối với quyết định của người dân Thổ Nhĩ Kỳ, song quan ngại về nội dung hiến pháp sửa đổi.
Sau kết quả cuộc trưng cầu ý dân lần này, nhiều người dân ở thành phố Istanbul đã đổ xuống đường mang theo cờ và đuốc để thể hiện sự ủng hộ đối với Tổng thống Erdogan.
Ngoài ra, Tổng thống Erdogan cho biết đang xem xét việc tổ chức một cuộc trưng cầu khác về việc khôi phục lại án tử hình tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Hôm nay, một vụ tấn công bằng hóa chất xảy ra ở một câu lạc bộ ban đêm tại thủ đô London của Anh, khiến 12 người bị thương và hàng trăm người khác phải sơ tán.
Vụ việc xảy ra vào lúc 1 giờ 10 phút sáng theo giờ địa phương tại câu lạc bộ Mango, phía đông thủ đô London.
Theo các điều tra ban đầu, hóa chất này có thể là axit, do 12 người có dấu hiệu bị bỏng và đã được sơ cứu tại hiện trường trước khi được đưa đến bệnh viện.
Cảnh sát cũng đã sơ tán 600 người khác có mặt tại câu lạc bộ.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn, đồng thời xác nhận không có dấu hiệu khủng bố.
Trong vài năm trở lại đây, số lượng các vụ tấn công bằng acid tăng mạnh tại London.
Các chuyên gia luật pháp nhận định các băng nhóm tội phạm đang thay đổi cách thức hành động từ việc sử dụng dao sang việc sử dụng hóa chất để tránh bị truy tố.
Trở lại với châu Âu, giới chức ngoại giao khu vực này vừa nhất trí chuyển trụ sở của Cơ quan Y tế châu Âu và Cơ quan Ngân hàng châu Âu hiện đặt tại thủ đô London của Anh tới một thành phố khác trong EU.
Dự kiến trong 2 tuần nữa, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk cùng với giới chức châu Âu sẽ nhóm họp để thảo luận về việc lựa chọn trụ sở mới cho hai cơ quan trên.
Hiện Frankfurt, Milan, Amsterdam và Paris là những địa điểm nhiều khả năng sẽ được chọn là nơi đặt trụ sở mới.
Quyết định cuối cùng sẽ được công bố vào tháng 6 tới.
Cơ quan Y tế châu Âu và Cơ quan Ngân hàng châu Âu đang có khoảng 1.000 nhân viên, chủ yếu là người Anh.
Hiện EU đã từ chối yêu cầu của Thủ tướng Anh Theresa May về việc sớm tổ chức các cuộc.
Phán thương mại song phương. Because we help supervisors to understand and apply policy correctly, and we also ensure that they cooperate in doing so. Quyết định cuối cùng của EU về việc không đồng ý sớm đàm phán về mối quan hệ thương mại mới với Anh sẽ được công bố tại hội nghị thượng đỉnh EU sắp diễn ra vào cuối tháng này. Compromises between the different
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Xin kính chào và hẹn gặp lại.